Đô thị hóa đang trở thành một xu thế chủ đạo, định hình kinh tế, môi trường, xã hội và văn hóa ở những nước đang phát triển.
Mục tiêu đề ra là đến năm 2025, Việt Nam có ít nhất 3 đô thị thông minh tại cả ba vùng kinh tế trọng điểm Bắc, Trung, Nam.
Chúng ta có nhiều cơ hội để đạt được một hệ sinh thái các thành phố thông minh liên kết với nhau.
Mang lại nhiều tiện ích cho cuộc sống của người dân hơn nếu các dữ liệu thông tin database được mở hơn.
Và dữ liệu cũng được xem là một trong những yếu tố quyết định trong xây dựng và phát triển thành phố thông minh.
Đây là quan điểm được nhiều chuyên gia nhấn mạnh tại hội thảo chuyên đề Xây dựng đô thị thông minh trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Trong khuôn khổ diễn đàn cấp cao và triển lãm quốc gia về 4.0 vừa diễn ra chiều nay tại Hà Nội.
Các diễn giả đến từ các tập đoàn công nghệ lớn quốc tế và trong nước đều tập trung phân tích những cơ hội, thách thức.
Cũng như giải pháp chính yếu cho xây dựng đô thị thông minh tại Việt Nam.
Một tồn tại được coi là rào cản khiến cho quá trình xây dựng thành phố thông minh của Việt Nam còn bị kéo dài.
Thậm chí là lãng phí, chính là nguồn dữ liệu còn phân tán, thiếu sự liên thông tập trung.
Mỗi lĩnh vực lại đang có một bộ database riêng như y tế, giao thông, giáo dục.
Chính vì vậy, ngoài một kiến trúc mở trong xây dựng đô thị thông minh để không bị xung đột các công nghệ khác nhau.
Thì các thành phố như Hà Nội, Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Bắc Ninh cần tạo ra những hồ dữ liệu mở, những data lake.
Cho phép chia sẻ một phần dữ liệu không quá nhạy cảm đến được các doanh nghiệp tư nhân, người dân và start up để họ có thể khai thác.
Từ đó phát triển những giải pháp mobile app góp phần xử lý các vấn đề của thực tiễn cuộc sống như giao thông, ô nhiễm không khí.
Mỗi thành phố chọn ra mình một cái vấn đề rất là cụ thể và những cái vấn đề đó nên chọn những cái vấn đề nào mà không quá khó để triển khai.
Và quan trọng nhất là tạo ra được những cái mà lợi ích mà có thể nhìn thấy ngay cho người dân.
Từ đó để khuyến khích người dân tích cực tham gia hơn vào.
Các cái dự án thành phố thông minh của thành phố.
Ngoài giải pháp xây dựng hệ thống dữ liệu có sự liên kết liên thông và mở.
Thì các khuyến nghị cho xây dựng đô thị thông minh ở Việt Nam còn là việc lựa chọn từng vấn đề cụ thể.
Các chuyên gia quốc tế nhìn nhận, nếu cùng lúc mỗi thành phố đều muốn giải quyết nhiều bài toán một lúc thì sẽ khó thực hiện và không hiệu quả.
Vì vậy, Việt Nam nên xây dựng thành phố thông minh từ một vấn đề nan giải, căn cơ nhất như du lịch hay giao thông, môi trường.
Từ đó các thành phố sẽ dễ dàng mở ra ở nhiều lĩnh vực khác trên cùng một nền tảng. Dữ liệu là trái tim và trí tuệ nhân tạo AI có thể nói là như là bộ óc, và trái tim và khối óc đó kết hợp với nhau để tạo ra những cái thành quả. Đầu tiên là ba đối tượng thụ hưởng chính là người dân, doanh nghiệp và công chức. Và bên cạnh đấy thì tất cả các cái dữ liệu thu thập được sẽ được chính quyền cởi mở, mở ra cho người dân.
Mục tiêu của Việt Nam là đến năm 2030 phải hình thành chuỗi đô thị thông minh tại các khu vực kinh tế trọng điểm.
Từng bước kết nối mạng lưới đô thị thông minh trong khu vực và thế giới.
Tuy nhiên, đại diện Bộ Thông tin và Truyền thông cũng chỉ ra, phát triển đô thị thông minh tại Việt Nam hiện vẫn còn nhiều bất cập và lúng túng.
Các bộ ngành vẫn đang nghiên cứu hoàn thiện việc xây dựng và ban hành các quy định hướng dẫn về tiêu chuẩn, quy chuẩn, các cơ chế chính sách về đô thị thông minh.
Các địa phương cũng mới bước đầu triển khai một số ứng dụng dịch vụ cơ bản cho đô thị thông minh và rất cần những cách làm và tư duy mới mở hơn nữa.